Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay 16 tháng 5 tại núi Trung, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khánh thành đền Trung Sơn, đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương và lãnh đạo các bộ ban ngành cùng đông đảo nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh tọa lạc ở phía nam núi Trung, mảnh đất địa linh nhân kiệt, niềm tự hào của vùng Kim Liên, Nam Đàn.
Nơi khơi gợi những năm tháng ấu thơ cội nguồn tâm hồn, trí tuệ của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Thủ tướng cho rằng công trình đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ trở thành trung tâm du lịch văn hóa lịch sử.
Một điểm không thể thiếu của tỉnh Nghệ An trong việc khôi phục nhiều làng nghề truyền thống.
Đền Trung Sơn được hoàn thành.
Đã truyền tải sâu sắc tính lịch sử văn hóa, bản sắc dân tộc vùng quê xứ Nghệ, thể hiện sự đoàn kết.
Chung sức chung lòng, củng cố sức mạnh dân tộc, phát huy những giá trị nhân văn tốt đẹp.
Thủ tướng ghi nhận và biểu dương các cấp lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã vượt qua nhiều khó khăn, đồng sức, đồng lòng.
Với ý chí quyết liệt và sự nhất tâm xây dựng một công trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Ngay sau nghi lễ cắt băng khánh thành, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bộ ban ngành tham gia các nghi lễ truyền thống như lễ khai thanh, dâng hương và trồng cây tại đền Trung Sơn.
Tiếp đó, Thủ tướng đã dâng hương, dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ khánh thành công trình Hợp tác xã với Bác Hồ.
Đây sẽ là địa chỉ đỏ để tuyên truyền, giáo dục tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và lý luận của người về hợp tác xã.